Với tỷ lệ 96,7% đại biểu tán thành, chiều ngày 12 tháng 11, Quốc hội đã chính thức thông qua Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP.
Theo Ủy ban Thường vụ Quốc hội, việc phê chuẩn Hiệp định CPTPP là một quyết định chính trị quan trọng, khẳng định Việt Nam chủ động trong hội nhập quốc tế.
Nâng cao nội lực, khả năng ứng phó với tác động của kinh tế thế giới, đồng thời thúc đẩy việc đàm phán ký kết các hiệp định thương mại tự do khác.
Mục bình luận phê phán báo Nhân dân số ra hôm nay có bài viết.
Kỷ luật đảng viên sai phạm để nâng cao sức mạnh của Đảng.
Sức mạnh vô địch của Đảng là ở tinh thần kỷ luật tự giác, ý thức tổ chức nghiêm chỉnh của các cán bộ và đảng viên.
Đó là điều Chủ tịch Hồ Chí Minh đã khẳng định và cũng là nguyên tắc luôn được Đảng Cộng sản Việt Nam tuân thủ trong quá trình tổ chức lãnh đạo cách mạng.
Vì Đảng nhận thức rằng, nếu đảng viên không tuân thủ kỷ luật thì không chỉ ảnh hưởng đến sự trong sạch, sức mạnh của Đảng mà còn tác động tiêu cực tới sự ổn định và phát triển xã hội, đến niềm tin của nhân dân.
Việc thực thi kỷ luật đảng viên vi phạm kỷ luật là biện pháp quan trọng góp phần làm trong sạch đội ngũ đảng viên và trực tiếp nâng cao sức mạnh mọi mặt của Đảng.
Nhiều báo số ra hôm nay cũng đều đưa thông tin về việc ngày 12 tháng 11 tại Phú Thọ, Tòa án Nhân dân tỉnh Phú Thọ mở phiên tòa xét xử sơ thẩm đối với 92 bị cáo trong vụ án đánh bạc nghìn tỷ qua mạng Internet liên quan tới hai tướng công an là Phan Văn Vĩnh, nguyên Tổng cục trưởng Tổng cục Cảnh sát và Nguyễn Thanh Hóa, nguyên Cục trưởng Phòng chống tội phạm công nghệ cao Bộ Công an.
Với số người tham gia tố tụng lên tới 200, những khoản tài sản cực lớn và nhiều bị cáo từng là cấp tướng, giữ vị trí cao của Bộ Công an, phiên tòa xét xử đường dây đánh bạc qua mạng Internet xảy ra tại Phú Thọ và một số tỉnh thành được xem là phiên tòa lịch sử tại địa phương.
Đúng 8 giờ, phiên tòa bắt đầu làm việc.
Các bị cáo bị truy tố với 6 tội danh.
Sử dụng mạng Internet thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Tổ chức đánh bạc, đánh bạc.
Mua bán trái phép hóa đơn, rửa tiền, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Nội dung chi tiết về phiên tòa, quý vị và các bạn có thể tìm đọc trên các báo số ra ngày hôm nay.
Thảo luận tại tổ về dự án luật phòng chống tác hại của rượu bia ngày 12 tháng 11.
Các đại biểu Quốc hội đều cho rằng tăng thuế là biện pháp quan trọng để hạn chế tiêu thụ rượu bia.
Nhưng cần có lộ trình cụ thể để doanh nghiệp chuẩn bị sẵn kế hoạch sản xuất, kinh doanh.
Cần quy định rõ lộ trình tăng thuế rượu bia là bài viết trên báo Thanh Niên.
Liên quan tới các điều trong dự thảo luật này, các đại biểu Quốc hội cho rằng.
Dự án luật phòng chống tác hại của rượu bia còn nhiều vấn đề và không biết xây dựng trên cơ sở gì.
Có nội dung trong luật này cần phòng, nhưng có nội dung cần phải cấm sử dụng.
Các đại biểu cũng kiến nghị việc xây dựng luật cần phù hợp với tình hình thực tế trong nước và quốc tế.
Trên cơ sở đó, quy định cụ thể từ khâu cấp giấy phép sản xuất, lưu thông đến nhập khẩu.
Hacker tung dữ liệu thông tin khách hàng, người tiêu dùng có nguy cơ mất tiền.
Là nhan đề bài viết đáng chú ý trên báo Lao động số ra hôm nay.
Sự việc hacker tung dữ liệu thông tin khách hàng của hệ thống Thế giới di động, Con Cưng.
Trong đó có 32 người có đầy đủ 16 chữ số, được cho là số thẻ ngân hàng khiến nhiều khách hàng hoang mang.
Tài khoản của khách hàng liệu có an toàn, sử dụng thẻ tín dụng thế nào để bảo mật là câu hỏi mà không phải ai cũng hiểu rõ.
Đại diện Ngân hàng Nhà nước khẳng định chưa ghi nhận trường hợp bị lợi dụng chiếm đoạt tiền trong tài khoản.
Theo Ngân hàng Nhà nước, vụ việc trên đã gây tác động xấu tới dư luận xã hội và tâm lý lo lắng cho khách hàng sử dụng các dịch vụ thanh toán.
Ngân hàng Nhà nước đang phối hợp chặt chẽ với các cơ quan chức năng xác định nguyên nhân, làm rõ đối tượng, động cơ đánh cắp, phát tán thông tin để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Còn trên báo Sài Gòn Giải Phóng số ra ngày hôm nay có bài Thêm nỗi lo cho nước mắm truyền thống.
Sau 2 năm nước mắm truyền thống gặp đại hạn do không đạt quy định về hàm lượng arsen, thạch tín cho phép có trong sản phẩm nước chấm.
Thì nay các doanh nghiệp sản xuất mặt hàng này lại phải đối mặt với những quy định mới liên quan đến chất histamine.
Theo nhiều chuyên gia cho rằng, nếu dự thảo quy chuẩn kỹ thuật quốc gia về nước mắm được áp dụng với các chỉ tiêu mới, đặc biệt là chỉ tiêu về histamine, nhiều cơ sở nước mắm truyền thống sẽ không còn.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình điểm báo của truyền hình Nhân dân.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.